Trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi bài Trồng cây ăn trái chất lượng cao của các tác giả Tuyết Huệ và Trị Trường.
Đồng Tháp là địa phương có diện tích trồng xoài lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long với hơn 9.000 hectare, chủ yếu là xoài Cát Chu và xoài cát Hòa Lộc.
Phó Giám đốc Hợp tác xã Sản xuất và Tiêu thụ xoài Mỹ Sương, xã Mỹ Sương, huyện Cao Lãnh, Nguyễn Văn Đúng cho biết, nhờ xử lý ra hoa giải vụ nên xoài ở Đồng Tháp hầu như cho trái quanh năm.
Từ năm 2013, hợp tác xã bắt đầu thực hiện sản xuất theo tiêu chuẩn Global Gap. Sản xuất theo tiêu chuẩn này, việc sử dụng các loại hóa chất giảm tới 80%, giá bán lại cao hơn xoài trồng theo phương thức truyền thống từ 5.000 đến 8.000 đồng một kg.
Cho lợi nhuận hàng năm từ 210 đến 220 triệu đồng một hectare.
Hợp tác xã xoài Mỹ Sương đã phối hợp phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cao Lãnh làm thủ tục đăng ký nhãn hiệu hàng hóa xoài Mỹ Sương và được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận vào năm 2000.
Tuy nhiên, cũng từ năm 2016, chứng nhận Global Gap của hợp tác xã hết hạn và hiện giờ việc đăng ký cấp lại vẫn chưa được thực hiện.
Theo ông Nguyễn Văn Đúng thì nguyên nhân của việc chậm làm thủ tục cấp lại chứng nhận Global Gap là do chi.
Trong lần đầu thực hiện được sự hỗ trợ của nhà nước, còn việc tái chứng nhận, hợp tác xã phải lo toàn bộ kinh phí nên rất khó khăn.
Không chỉ đối với xoài, mà với các diện tích trồng bưởi da xanh, một trong những loại trái cây chủ lực có giá cao ở nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, việc triển khai sản xuất theo tiêu chuẩn GAP cũng gặp nhiều khó khăn.
Toàn vùng hiện chỉ có khoảng 40 hectare bưởi sản xuất theo tiêu chuẩn GAP.
Giám đốc Hợp tác xã Bưởi Da Xanh Mỹ.
Kỹ thuật vào sản xuất, chăm bón đúng mức.
Tỉa cành tạo tán, xử lý ra hoa.
Đậu trái bằng các biện pháp kỹ thuật.
Tiến bộ. Công tác bảo vệ.
Thực vật được chú trọng, bao trái phòng trừ.
Sâu bệnh tạo cho trái có hình thức.
Màu sắc đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Đáng chú ý, sản xuất.
Cây ăn trái theo quy trình thực hành nông nghiệp tốt.
Gap được đặc biệt quan tâm.
Nhằm đáp ứng yêu cầu xuất khẩu.
Nhiều mô hình sản xuất theo VietGAP.
Global Gap được thực hiện và chứng nhận.
Trên chôm chôm, bưởi da xanh ở Bến Tre.
Bưởi Năm Roi ở Vĩnh Long, vú sữa.
Vĩnh Kim, xoài cát Hòa Lộc, xoài.
Ở Đồng Tháp đã mang lại hiệu quả.
Đối với Thanh Long.
Đã cấp giấy chứng nhận an toàn.
Cho hàng chục nghìn hectare và các hộ sản xuất.
Ở Bình Thuận, Tiền Giang.
Đối với xoài.
Đã hình thành 11 mô hình ở các tỉnh.
Cần Thơ, Hậu Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Tiền Giang.
Với diện tích hơn 150 hectare.
Sản lượng gần 1.500 tấn.
Một năm, trong đó liên kết.
Tiêu thụ 220 tấn một năm.
Hai tỉnh Tiền Giang và Bến Tre.
Đã được cấp giấy chứng nhận.
VietGAP cho gần 50 hectare sầu riêng.
Và 126,26 ha.
Cho trái nhãn. Hai tỉnh này.
Cũng đã xây dựng mô hình có chứng nhận VietGAP.
Và cấp mã cốt xuất khẩu.
Sang thị trường Mỹ.
Để giảm áp lực của tính thời vụ đối với trái cây.
Nâng cao hiệu quả kinh tế.
Người trồng cây ăn trái vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã triển khai thực hiện ngày càng tốt hơn.
Giải vụ thu hoạch một số loại trái cây.
Bằng các biện pháp kỹ thuật phù hợp.
Và mang lại hiệu quả rõ rệt.
Thực hiện chủ trương của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn, các tỉnh đã chỉ đạo.
Điều hành giải vụ thu hoạch một số trái cây.
Chủ lực như xoài, chôm chôm.
Nhãn, thanh long, sầu riêng.
Trên diện rộng và mang lại hiệu quả tích cực.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn.
Đến nay, phần lớn các loại quả.
Đều tiêu thụ dưới dạng quả chín.
Tươi sau khi thu hoạch.
Việc chế biến, phơi sấy, đóng hộp.
Nước ép bảo quản nhiều ngày.
Đang mới giai đoạn đầu và chiếm tỷ lệ.
Rất nhỏ. Thị trường tiêu thụ.
Trái cây ở trong nước vẫn là chính.
Chiếm 85 90% tổng sản lượng sản xuất.
Xuất khẩu chỉ mới chiếm khoảng 10.
Khối lượng và kim ngạch.
Xuất khẩu rau quả đang có chiều hướng.
Tăng nhanh. Từ năm 2005.
hai nghìn năm nước ta xuất khẩu
Đến hơn 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kim ngạch đạt 1,838 tỷ usd.
Năm 2016, ngoài các thị trường.
Truyền thống, chúng ta đã mở mới nhiều thị trường.
Đặc biệt là những thị trường khó tính.
Như Mỹ, EU.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Canada.
Là một vùng hội tụ.
Đủ các điều kiện thiên thời.
Địa lợi nhân hòa.
Đồng bằng sông Cửu Long hoàn toàn xứng đáng.
Là vựa trái cây của cả nước.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững.
Việc trồng, tiêu thụ cây ăn trái ở các tỉnh.
Đồng bằng sông Cửu Long cũng cần khắc phục.
Một số tồn tại hạn chế như.
Tình trạng sản xuất phân tán.
Manh mún còn phổ biến.
Tình hình vườn cây có năng suất, chất lượng, hiệu quả thấp.
Còn chiếm tỷ lệ cao do việc phát triển.
Theo phong trào, không theo quy hoạch.
Dẫn đến tình trạng trồng chặt.
Việc đầu tư thâm canh chưa thống nhất.
Theo quy trình kỹ thuật.
Số lượng, quy cách.
Chất lượng không đồng đều, khối lượng trái cây.
Đạt chứng nhận GAP được cấp mã số vùng.
Trồng còn ít đã ảnh hưởng đến.
Ký kết giao ước thu mua, tiêu thụ.
Hợp đồng xuất khẩu.
Công tác giống và quản lý cây giống còn nhiều bất cập.
Nhiều cây giống kém chất lượng, không sạch.
Bệnh vẫn được tiêu thụ trên thị trường.
Công tác quản lý nhà nước về giống cây.
Lâu năm chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nhiều đối tượng sâu bệnh hại diễn biến.
Phức tạp, đặc biệt là bệnh trổi rồng.
Trên nhãn, bệnh đốm trắng do.
Nấm trên thanh long.
Bệnh vàng lá trên cây có múi.
Ngoài ra, tổ chức sản xuất cây ăn trái vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa thật sự bền vững.
Mối liên kết giữa sản xuất, thu mua, chế biến, bảo quản, tiêu thụ chưa được.
Hình thành, doanh nghiệp chưa tham gia.
Vào quá trình sản xuất, chưa đầu tư.
Khuyến khích nông dân sản xuất theo tiêu chuẩn.
Nhà thu mua yêu cầu. Đầu tư xây dựng.
Vùng nguyên liệu, hướng dẫn sản xuất.
Và bao tiêu sản phẩm.
Bên cạnh đó, hệ thống cơ sở.
Chế biến bảo quản chậm phát triển.
Chưa đáp ứng về quy mô, công nghệ.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.